Chiều nay 19 tháng 10, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về khảo sát vùng trồng rau củ quả sạch của xã Yên Phú và Việt Cường, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Xã Yên Phú và xã Việt Cường là vùng trồng rau củ quả lớn của tỉnh Hưng Yên với tổng diện tích khoảng 340 hectare.
Đa số nông dân sản xuất rau củ quả theo quy trình VietGAP, sản phẩm cung cấp chủ yếu cho thị trường Hưng Yên và Hà Nội.
Sau khi thăm các mô hình sản xuất rau an toàn và nghe những kinh nghiệm nhân rộng mô hình sản xuất rau an toàn, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đánh giá cao ý thức trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền và nông dân xã Yên Phú, Việt Cường trong việc mở rộng phát triển vùng sản xuất rau an toàn.
Đồng thời đề nghị tỉnh Hưng Yên đẩy nhanh tiến độ nhân rộng mô hình sản xuất nông sản thực phẩm an toàn trong phạm vi toàn tỉnh.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ cùng các bộ ngành sẽ xây dựng chương trình sản xuất nông sản, thực phẩm, bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm trên phạm vi toàn quốc.
Phối hợp với các tổ chức chính trị, xã hội, vận động nông dân toàn quốc tham gia chương trình sản xuất nông sản thực phẩm an toàn nhằm đáp ứng nhu cầu của thị trường trong và ngoài nước.
Bảo đảm sức khỏe của nhân dân, nâng cao giá trị thu nhập từ nông sản và thực phẩm.